Cường tại Mỹ đang gặp nguy hiểm trước Omicron. Biến chủng này được cho là có khả năng né tránh phản ứng miễn dịch từ tiêm chủng và những lần mắc COVID-19 trước. Một số nghiên cứu sơ bộ cho thấy, tiêm mũi tăng cường là biện pháp bảo vệ tốt nhất hiện nay, trong khi tiêm đủ liều vaccine thông thường vẫn bảo đảm hạn chế nguy cơ nhập viện và tử vong.
Mỹ hiện là vùng dịch lớn nhất thế giới, với gần 53 triệu ca và hơn 834.000 ca tử vong.
Về COVID-19, mới đây một nghiên cứu mới cho rằng cả thế giới đang hiểu sai về dịch bệnh này.
Bởi những quan điểm trước đó cho rằng COVID-19 là bệnh về đường hô hấp.
Nhưng các nhà nghiên cứu Israel cho thấy rằng căn bệnh này thực ra tấn công vào hệ miễn dịch và hô hấp.
Nhóm nghiên cứu cho biết, ý tưởng này có thể giúp giải thích bản chất bất thường.
Của COVID-19 và thậm chí mở đường cho việc sử dụng các chất chống oxy hóa không kê đơn.
Giúp điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Các nhà di truyền học thuộc trường đại học Ben Gurion đã nghiên cứu về ti thể.
Thường được gọi là nhà máy điện của tế bào.
Chúng tạo ra hầu hết năng lượng hóa học cần thiết để cung cấp năng lượng.
Cho các phản ứng sinh hóa của tế bào.
Giáo sư Dan Mismar, trưởng nhóm nghiên cứu và là chủ tịch của Hiệp hội Di truyền Israel cho biết.
Chúng tôi đã mong chờ sẽ thấy sự thay đổi trong ti thể ở phổi, chứ không phải.
Là ở máu, bởi vì suy cho cùng, Covid-19 được cho là một bệnh về phổi.
Nhưng thật ngạc nhiên, chúng tôi thấy điều ngược lại.
Chúng tôi không thấy có sự thay đổi nào đối với ti thể trong phổi.
Nhưng lại thấy sự thay đổi đáng kể trong máu với sự giảm biểu hiện gen của các ti thể.
Ông Mishma cho rằng máu được xem là một chỉ báo mạnh mẽ về trạng thái của hệ miễn dịch.
Và nghiên cứu của ông cho thấy sự suy yếu miễn dịch xảy ra trước bất kỳ vấn đề hô hấp nào.
Giả thuyết của ông Mishma là các thi thể hoạt động bất.
Thường gây ra một số tác động đáng lo ngại nhất của COVID-19.
Bao gồm cả cơn bão cytokine, một phản ứng quá mức của hệ miễn dịch có thể gây ra tử vong nhanh chóng.
Giáo sư Mishma cho biết, nếu ông ấy đúng, tình trạng của bệnh nhân COVID-19.
Có thể được cải thiện với các chất chống oxy hóa hiện có.
Giáo sư Mishma nói, cho đến nay, ti thể gần như bị bỏ qua và giờ chúng tôi đang xác định.
Chúng là nhân tố trọng tâm, đồng thời bắt đầu tìm hiểu cách cải thiện chức năng của ti thể.
Từ đó làm suy giảm các triệu chứng.
Chuyên gia này lập luận, có những loại thuốc không kê đơn hay nói một cách nghiêm túc là thực phẩm bổ sung.
Có thể hỗ trợ chống Covid-19, đúng là chất chống oxy hóa.
Chúng làm giảm các tín hiệu do ti thể tạo ra và có thể ngăn chặn cơn bão cytokine.
Về cơ bản là một cơn bão báo hiệu.
Ông Mishma nhấn mạnh, chúng tôi đã tự hỏi tại sao lại phát hiện những thay đổi trong ti thể của máu.
Chứ không phải là ở phổi.
Điều này khiến chúng tôi phân tích sâu dữ liệu của các tế bào đơn lẻ mà chúng tôi thu thập từ bệnh nhân.
Nhiều khả năng chính những rối loạn trong chức năng hệ miễn dịch đã dẫn đến cơn bão cytokine và các bệnh về phổi.
Năm nay, một điều đáng buồn trên toàn thế giới là nhiều sự kiện Giáng sinh đã bị hủy bỏ.
Trong khi đó, những hạn chế đi lại và giới hạn tập trung đông người cũng được áp đặt tại nhiều quốc gia trở lại.
Khi các hàng quán lại trở nên vắng vẻ.
Việc đón Giáng sinh và năm mới của thế giới năm nay rơi vào trầm lắng.
Các quốc gia trên khắp châu Âu đã xem xét những biện pháp hạn chế di chuyển.
Trong khi Tổng thống Mỹ Joe Biden kêu gọi tất cả người Mỹ đi tiêm vaccine.
Để chống lại biến thể Omicron trước dịp lễ Giáng sinh thứ hai của đại dịch.
Các chính phủ trên toàn cầu đã thắt chặt các hạn chế trong hoạt động di chuyển xã hội.
Đồng thời đưa ra những lời kêu gọi cấp bách, yêu cầu người dân đi tiêm chủng do virus biến thể Omicron đã nổi lên.
Thành một chủng virus chiếm ưu thế, đồng thời bỏ qua các kế hoạch mở cửa trở lại.
Mà nhiều người hy vọng sẽ báo trước sự khởi đầu của kỷ nguyên hậu đại dịch vào năm 2022.
Số ca nhiễm Omicron đang gia tăng ở khắp châu Âu, Mỹ và châu Á, bao gồm cả Nhật Bản.
Nơi xuất hiện một ổ dịch tại một căn cứ quân sự, làm số ca nhiễm tăng lên ít nhất 180 người.
Ở châu Á, Nhật Bản thông báo có những trường hợp nghi ngờ lây truyền Omicron trong cộng đồng đầu tiên.
Vào ngày 22 tháng 12 vừa qua, trong khi Ấn Độ kêu gọi các bang của mình chuẩn bị cho sự gia tăng số ca nhiễm.
Và cho phép họ áp dụng các hạn chế đối với đám đông và tụ tập nhiều người.
Các trường hợp nhiễm virus Omicron ở Ấn Độ.
Đã tăng gần gấp đôi trong tuần qua.
Virus Omicron đang tàn phá không khí lễ hội khi mùa Giáng sinh đang tới và sắp đến năm mới.
Là mùa du lịch và mua sắm, nhất là ở các nước phương Tây.
Hội chợ Giáng sinh ở nhiều nước đã bị hủy bỏ, trong khi những hạn chế đi lại.
Và giới hạn tập trung đông người được áp đặt trở lại, khiến cho các hàng quán trở nên vắng vẻ.
Mặc dù biến thể Omicron được cho là không gây tỷ lệ tử vong cao.
Nhưng biến thể Delta như rõ ràng là virus đang ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến kinh tế toàn cầu.
Quý vị thân mến, trong khi cả thế giới đang lo lắng không yên vì biến thể Omicron xuất hiện.
và lây lan vô cùng nhanh, đặc biệt là các nước châu Âu và châu Phi.
Thì tại châu Á, số ca mắc COVID-19 và tử vong ở Nhật Bản lại giảm mạnh một cách khó lý giải.
Giáo sư Taro Yamamoto tới từ Đại học Nagasaki cho biết.
Thành thật mà nói, chúng tôi không biết chính xác lý do khiến số người chết.
Vì Covid-19 ở Nhật giảm đột ngột.
Sau Thế vận hội Olympic, số ca Covid-19 tại Nhật Bản tăng mạnh.
Cuối tháng 8, nước này liên tục ghi nhận hơn 20.000 ca Covid-19 một ngày.
Tình hình dịch căng thẳng khiến cho các chuyên gia lo ngại nguy cơ hệ thống y tế của thủ đô Tokyo.
Và một số thành phố khác sẽ sớm rơi vào tình trạng quá tải.
Nhưng tới đầu tháng 9, dịch bệnh tại xứ Hoa Anh Đào bất ngờ suy giảm.
Số ca bệnh bắt đầu giảm xuống dưới ngưỡng 10.000 ca một ngày.
Những tuần gần đây, số ca bệnh giảm xuống chỉ còn vài trăm ca.
Kể từ đầu tháng 11, nước này chỉ ghi nhận 5 ca tử vong vì Covid-19.
Các nhà nghiên cứu đang xem xét một yếu tố như thời tiết, mô hình chu kỳ lây lan của virus.
Và khả năng từng nhiễm virus với chủng nCoV gây bệnh nhẹ trước đó.
Một số chuyên gia cho rằng các đặc điểm di truyền tiềm ẩn của người Nhật.
Tạo ra phản ứng miễn dịch mạnh hơn trước ncov.
Dù vậy, họ cho rằng cần phải có thêm nghiên cứu trước khi đưa ra kết luận.
Nhật Bản hiện tiêm chủng cho hầu hết dân số và đa phần người dân đều tuân thủ nghiêm ngặt việc đeo khẩu trang.
Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo không loại trừ khả năng.
Các con số thống kê dịch ở mức thấp tại Nhật Bản cho thấy sự thiếu hụt về xét nghiệm diện rộng.
Chậm trễ trong truy vết và báo cáo các ca tử vong từ các địa phương.
Ông Michinori Kohara, nhà nghiên cứu tại Viện Đô thị Tokyo cho rằng.
Số liệu mà chính phủ Nhật Bản thống kê về dịch có thể chỉ bằng 1/4 cho tới 1/10 con số thực tế.
Vào hôm 16 tháng 12, Nhật Bản ghi nhận ca nhiễm Omicron đầu tiên.
Tới ngày 23 tháng 12, số ca nhiễm biến chủng mới tại nước này tăng lên 200 trường hợp.
Nhưng số ca bệnh nhìn chung.
nhân dân vẫn ở mức thấp
Tuần trước, số ca nhiễm trung bình của Tokyo là 25 ca.
Một số nghiên cứu tại Nhật Bản nhận thấy rằng tình trạng di truyền hoặc sức khỏe của người dân Nhật Bản.
Bao gồm tỷ lệ béo phì thấp, cũng có thể góp phần là một nguyên nhân.
Quý vị thân mến, những ngày cuối năm 2021, tình hình dịch bệnh diễn biến ngày càng căng thẳng, phức tạp.
Vì vậy, quý vị chú ý không nên lơ là trong phòng chống dịch.
Chung tay góp sức để công cuộc chống dịch đạt được hiệu quả.
Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe.
đón một năm mới an khang thịnh vượng và bình an.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.